Giá vàng ngày hôm nay ngày 9 tháng 2 đã tăng vượt mốc 44 triệu đồng một lượng sau khi các thương hiệu vàng uy tín đồng loạt điều chỉnh tăng thêm khoảng 50.000 đến 150.000 đồng một lượng ở cả hai chiều.
Tại Hà Nội, giá vàng SJC niêm yết ở mức 43,70 triệu đồng một lượng mua vào đến 44,17 triệu đồng một lượng bán ra.
Giá vàng doji tăng 40.000 đồng ở chiều bán ra và tăng 70.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Giao dịch quanh mốc 43,72 triệu đồng một lượng mua vào, 43,95 triệu đồng một lượng bán ra.